Tối mùng 10 tháng 7, tại thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự chương trình nghệ thuật.
Nhịp cầu hữu nghị trong khuôn khổ hoạt động những ngày văn hóa Việt Nam tại Trung Quốc.
Chương trình như một lời chào thân thiết, thắm tình hữu nghị của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Gửi đến lãnh đạo và nhân dân Trung Quốc đúng vào dịp hai nước đang chuẩn bị chào đón những ngày lễ lớn của đất nước mình.
Và cùng hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.